Thưa quý vị và các bạn, dù liên tục được tuyên truyền vận động nhằm nâng cao ý thức của người dân.
Nhất là những trường hợp như là F0, F1, F2 phải tuân thủ các quy định về cách ly.
Song vẫn có không ít trường hợp đã bỏ trốn khỏi bệnh viện hay là khu cách ly tập trung.
Điều này đã dẫn đến hàng loạt các hệ lụy nghiêm trọng.
Không chỉ làm cho các cơ quan chức năng phải vất vả trong việc tìm kiếm.
Truy vết gây tốn kém, mất thời gian mà còn tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Vâng, ý thức và tinh thần trách nhiệm của mỗi cá nhân là điều không thể đong đếm.
Bởi đây chính là một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu trong việc phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh.
Đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Và những hành vi bất chấp pháp luật, thiếu ý thức cộng đồng của một số trường hợp cố tình bỏ trốn.
Đã khiến cho cư dân mạng vô cùng bức xúc.
Khoảng gần 3 giờ sáng ngày 4 tháng 7, trường hợp F0 Sùng My Quả đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly tại thành phố Bắc Giang.
Khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy trường hợp này khi đang trên xe khách về Hà Giang.
Xác minh ban đầu, xác định có 28 trường hợp F1 đã đi chung xe với F0 bỏ trốn.
Hà Giang ra thông báo cách ly 21 ngày toàn bộ số người trên.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, qua rà soát truy vết F0 này đã ghi nhận 20 trường hợp tiếp xúc.
Đông đảo cư dân mạng đã lên án hành vi vô cùng nghiêm trọng của trường hợp F này.
Không chịu ngồi trong bệnh viện điều trị cho khỏi, còn bỏ trốn làm ảnh hưởng tới bao nhiêu người, cần xử lý thật nặng.
Đang chữa Covid mà dám trốn viện về quê làm khổ bao nhiêu người, thành phần này cần đem ra khởi tố hình sự để làm gương cho người khác ngay lập tức.
Rồi lại bảo do nhận thức kém, trường hợp này phải xử lý thật nặng vì gây họa cho cộng đồng.
Một người cho lợi ích của mình lên hàng đầu như thế thì nên xử thật nghiêm khắc, đừng để người khác thấy nhẹ để làm theo.
Sao lại vô trách nhiệm với cộng đồng trong.

Nhiều câu hỏi được chính cư dân mạng đặt ra.
Còn vài tiếng nữa là hết thời hạn cách ly, vậy mà không hiểu sao mọi người lại vi phạm quy tắc như vậy.
Ý thức chấp hành còn kém như thế, hỏi đến bao giờ mới hết dịch bệnh đây?
Trường hợp người bỏ trốn nếu trong người có virus dịch bệnh thì sẽ như thế nào?
Ở đây không ai kỳ thị hay đối xử tệ bạc những người đang có yêu cầu cách ly, tại sao lại có hành động tệ hại đến như vậy?
Những người bỏ trốn khỏi bệnh viện, khu cách ly thật vô trách nhiệm, ý thức như thế thì sao có thể đẩy lùi Covid.
Đọc tin xong, bức xúc thật sự, ai cũng giữ cho mình một chút ý thức thì cũng đâu đến nỗi nào.
Đúng là một ngày dài hơn thế kỷ đối với những người thiếu ý thức.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm, cùng với việc xử lý nghiêm các trường hợp bỏ trốn thì cũng cần xem lại công tác quản lý cũng như trách nhiệm tập thể, cá nhân.
Đối với các trường hợp dễ dàng bỏ trốn khỏi khu cách ly y tế tập trung. Tuyệt đối không nên để sự việc như trên tái diễn và thực hiện nghiêm các biện pháp về phòng chống dịch.
Cần có biện pháp siết chặt quy trình quản lý người cách ly, có biện pháp khắc phục lỗ hổng trong quy trình này, tránh để xảy ra tình trạng tương tự.
Đề nghị cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý lưu trú ở các địa phương.
Tôi nghĩ trong các khu cách ly tập trung, ngoài việc tổ chức công tác phòng chống dịch thì cũng nên quan tâm đến việc tuyên truyền vận động, ổn định tâm lý, thay đổi ý thức người đang cách ly để họ không tìm cách bỏ trốn.
Theo quy định, người bỏ trốn khỏi khu vực cách ly y tế có thể bị phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng. Đồng thời buộc phải tiếp tục thực hiện việc cách ly y tế theo Nghị định 176 của Chính phủ.
trường hợp bỏ trốn khỏi khu vực cách ly y tế sẽ bị phạt tiền từ năm đến mười triệu đồng đồng thời buộc phải tiếp tục thực hiện việc cách ly y tế theo nghị định một trăm bảy mươi sáu của chính phủ

hiện việt nam đã có trên mười chín bốn trăm linh người những covid mười chín và có trên mười một năm trăm linh người đang được điều trị cách ly tại các khu vực y tế
Áp lực nhằm sớm khống chế làn sóng thứ tư dịch bệnh đang là vô cùng lớn.
Thế nhưng chỉ cần một trường hợp cố tình bỏ trốn khỏi khu cách ly, những cố gắng chống dịch sẽ có thể bị đổ bể.
vì cộng đồng hãy chia sẻ và lan tỏa tinh thần của chúng tôi
Tinh thần phòng chống dịch từ chính hành động của mình.
Bỏ trốn khỏi khu vực cách ly, từ chối sự quan tâm chăm sóc của các y bác sĩ là hành động thiếu suy nghĩ, có thể đe dọa trực tiếp đến mạng sống của chính họ và rất nhiều người khác.
Hãy chia sẻ quan điểm ý kiến của bạn trên fanpage truyền hình Công an.